Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tính đến 6 giờ ngày 15 tháng 7, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới và đã bước sang ngày thứ 90 không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong 373 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 352 ca, số ca còn đang điều trị là 21 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 12.337 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 79 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 11 855 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú 403 người.